Theo cáo trạng, vào ngày 19 tháng 4 năm 2014, Uông Nhật Được đến nhà hàng xóm để mua rượu uống.
Lợi dụng khi bé gái con hàng xóm đang học bài một mình được rụ rỗ và thực hiện hành vi đồi bại.
Tại thời điểm bị xâm hại, cháu gái chỉ mới được 12 tuổi 11 tháng.
Ngoài lần giao cấu trên, Được còn khai đã nhiều lần giao cấu với nạn nhân khi cháu tròn 13 tuổi.
Sự việc chỉ bị phát hiện vào tháng 12 năm 2015 khi mẹ cháu phát hiện cháu đang mang thai 26 tuần tuổi.
Uông Nhật Được đã bồi thường cho phía bị hại 100 triệu đồng.
Tại phiên tòa, Uông Nhật Được thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài mức án nêu trên, Được còn phải bồi thường thêm gia đình bị hại hơn 13 triệu đồng để chăm sóc cháu bé.
Và phải có trách nhiệm cấp dưỡng nuôi con mỗi tháng 300.000 đồng một tháng cho đến khi cháu tròn 18 tuổi.